Sáng ngày 26 tháng 2 tại thành phố Buôn Ma Thuột, Đắk Lắk, Sở Y tế tỉnh Đắk Lắk tổ chức lễ khánh thành Bệnh viện Đa khoa vùng Tây Nguyên.
Đây là công trình có tổng vốn đầu tư gần 1.100 tỷ đồng từ nguồn vốn trái phiếu chính phủ nhằm phục vụ nhu cầu khám chữa bệnh của nhân dân các tỉnh Tây Nguyên.
Bệnh viện Đa khoa vùng Tây Nguyên khởi công từ năm 2010, hiện có hơn 1.200 giường bệnh với tổng diện tích 12 hectare.
Có 30 khoa và 8 phòng chức năng phục vụ nhu cầu khám chữa bệnh của nhân dân khu vực Tây Nguyên.
Để nâng cao chất lượng khám chữa bệnh của nhân dân các tỉnh Tây Nguyên và nhân dân một số tỉnh của nước bạn Lào, Campuchia.
Tỉnh Đắk Lắk đã chỉ đạo ngành y tế Đắk Lắk trong thời gian tới cần tổ chức quản lý, sử dụng có hiệu quả cơ sở vật chất.
Trang thiết bị của bệnh viện, bảo đảm tốt nhất công tác khám và điều trị bệnh nhân, tập trung đào tạo.
Bồi dưỡng nguồn nhân lực có trình độ chuyên môn kỹ thuật cao nhằm khẳng định vị thế của bệnh viện cấp vùng và giảm áp lực cho các tuyến trên.
Nâng cao y đức của đội ngũ cán bộ, nhân viên y tế, lấy sự hài lòng của người bệnh và thân nhân người bệnh là mục tiêu phục vụ.